Đại diện Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đã xác nhận có 11 trường hợp tại Đà Nẵng đang được cách ly y tế vì có liên quan đến ca mắc COVID-19 mới phát hiện ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó 10 trường hợp F2 được cách ly y tế tại nhà và một trường hợp là F1 được cách ly tại trung tâm y tế quận Thanh Khê.
Cả 11 trường hợp đều có liên quan đến ca bệnh số 1347 ở thành phố Hồ Chí Minh.
Do vậy, để bảo đảm an toàn phòng bệnh, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng đã lấy mẫu xét nghiệm kiểm tra COVID-19 đối với các trường hợp F1.
Đồng thời, Sở Y tế thành phố áp dụng biện pháp cách ly y tế 14 ngày đối với tất cả các trường hợp cách ly từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 13 tháng 12 và có thể gia hạn thêm.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng tiếp tục quán triệt tinh thần không lơ là, chủ quan với dịch bệnh COVID-19, trong đó yêu cầu các sở ngành địa phương thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống.